Nhân dịp lễ Vu Lan năm nay, Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức thả hơn 1,2 tấn cá giống phóng sinh.
Tái tạo nguồn lợi thủy sản trên sông Lô.
Đây là lần đầu tiên Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Phối hợp với Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Tuyên Quang tổ chức thả cá giống phóng sinh.
Tái tạo nguồn lợi thủy sản trên sông Lô. Việc làm này nhằm bổ sung tái tạo nguồn lợi thủy sản.
Trên sông Lô đang ngày càng cạn kiệt, đặc biệt là các loài cá bản địa quý hiếm đang có nguy cơ tuyệt chủng.
Như cá chiên, cá bỗng. Việc thả cá cũng góp phần tạo quần thể đàn cá trong tự nhiên, bảo đảm cân bằng.
Sinh thái, bảo tồn đa dạng sinh học, qua đó phát triển bền vững kinh tế thủy sản tại địa phương.